các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết, Công an thành phố đang lập danh sách những người được cấp giấy phép lưu thông.
Và cập nhật cơ sở dữ liệu trên phần mềm chung của Bộ Công an để đối chiếu so sánh với người di chuyển và rà soát.
Kiểm soát các đối tượng F0 lưu thông trên đường.
Bên cạnh đó, hiện nay có một số đối tượng lừa đảo mua bán giấy phép lưu thông giả mạo.
Công an thành phố cảnh báo người dân không nên tham gia để kẻ xấu lợi dụng, vi phạm pháp luật.
Bởi danh sách người được cấp giấy phép lưu thông được lực lượng công an cập nhật hàng ngày.
Và sẽ dễ dàng phát hiện ra nếu sai đối tượng, giấy phép giả mạo.
Theo thông tin từ chuyên gia, trong trường hợp những người sử dụng giấy đi đường giả.
Thì cả người mua và người làm ra giấy này sẽ có thể bị xử lý hình sự về tội làm giả tài liệu.
Con dấu của cơ quan tổ chức.
Cụ thể, trong trường hợp người mua đã cung cấp thông tin cá nhân cho các đối tượng làm giả.
Thì có thể bị xử lý về hành vi giúp sức trong việc làm giả.
Còn nếu người mua là người đặt vấn đề.
Khởi xướng việc làm giả giấy tờ thì sẽ bị xử lý là chủ mưu.
Hà Nội xử phạt 240 triệu đồng nhóm tiểu thương lập chợ hải sản không phép trong đêm.
Tình trạng hoạt động tập kết, buôn bán hải sản, tụ tập đông người diễn ra giữa.
Trong thời điểm Hà Nội áp dụng giãn cách xã hội nhưng đến nay vẫn chưa thể xử lý dứt điểm.
Tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trao đổi với phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống ngày 5 tháng 9.
Ông Tạ Đăng Doanh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội cho biết.
Từ thông tin phản ánh của phóng viên về tình trạng lái xe, chủ hàng lập chợ hải sản trái phép.
Vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19, lực lượng chức năng đã nhanh chóng vào cuộc.
Theo đó, ngày 1 tháng 9, sau khi bị phường Yên Sở, quận Hoàng Mai xử phạt hơn 60 triệu đồng.
Về hành vi ra ngoài không có lý do chính đáng, không thực hiện biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Xe tải vi phạm lỗi dừng đỗ, một số lái xe, tiểu thương chuyển sang hoạt động tại tuyến đường đê Đông Dư, huyện Gia Lâm.
Cũng vào đêm ngày 4 tháng 9, nhiều xe tải chở hải sản chuyển đến tập kết tại bãi đất trống cạnh đầm nuôi cá.
Thuộc địa phận xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì.
Tại đây, hàng dài xe tải nối đuôi nhau nhộn nhịp cảnh xuống hàng, nhận hàng tấp nập.
Tiểu thương tranh nhau từng lồng tôm, tiếng cãi vã vang cả một khu vực.
Tiếp nhận phản ánh của phóng viên, lực lượng công an huyện Thanh Trì và công an xã Tứ Hiệp đã có mặt.
Xử lý chợ hải sản không phép, tụ tập đông người vi phạm quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đến sáng ngày 5 tháng 9, công an xã đã tham mưu cho Ủy ban Nhân dân xã Tứ Hiệp lập biên bản.
Ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế đối với 24 trường hợp lái xe.
Chủ hàng, mỗi trường hợp 10 triệu đồng. Tổng số tiền xử phạt là